Chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, theo
Có 7.580 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 8. Tổng số ca được điều trị khỏi là 147.667 ca. Tổng số ca tại Việt Nam tính đến ngày 22 tháng 8 là 8.277 ca. Từ ngày 24 tháng 7 cho tới nay thì số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 343.972 ca.
Địa phương có số ca mắc cao nhất hiện nay gồm có thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội thông tin 13 người nhiễm SARS-CoV-2.
Gồm có 8 ca tại cộng đồng và 5 ca được cách ly.
Trong đó, hai mẹ con phát hiện dương tính khi khám ở Bệnh viện Hồng Ngọc.
Sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội.
Từ 6 giờ sáng, hàng loạt người dân chạy xe ra đường trình giấy đi đường.
Nhưng không phải mẫu cơ quan chức năng cấp đã bị nhắc nhở và buộc quay đầu trở về.
Sáng nay, số lượng người dân ra đường vắng hơn so với những ngày trước.
Những người dân lao động, công chức viên chức nằm trong nhóm được ra đường phải có giấy đi đường.
Dấu hiệu nhận diện, riêng công chức thì mặc đồng phục theo hướng dẫn của thành phố.
Tại các chốt kiểm soát, các lực lượng trực chỉ giải quyết đúng cho các đối tượng được phép ra đường.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Các trường hợp còn lại nếu được xác định là vi phạm chỉ thị 16 sẽ bị xử lý và yêu cầu quay về.
Từ hôm nay, Đà Nẵng tiếp tục kéo dài thời gian phong tỏa cứng toàn địa bàn thêm 3 ngày.
Sau khi vừa hết hạn 7 ngày phong tỏa cứng theo quy định.
Qua 7 ngày áp dụng phong tỏa cứng, toàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức xét nghiệm toàn dân.
Qua đó phát hiện gần 1.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó hơn 280 trường hợp mắc COVID-19 phát hiện qua lấy mẫu hộ gia đình.
Trong 3 ngày phong tỏa cứng tới đây, mục tiêu hàng đầu của thành phố là lấy mẫu xét nghiệm.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Ngoài ra, Đà Nẵng sẽ bắt buộc test nhanh COVID-19 với tất cả người điều khiển phương tiện đi vào thành phố.
Cho phép những người giao hàng.
Công nghệ được giao hàng thiết yếu cho các hộ gia đình có nhu cầu phải đáp ứng những điều kiện như.
Đã tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19, xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần và có thẻ nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.
Tiếp tục với một thông tin về an ninh trật tự.
Sau nhiều ngày trinh sát, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang Trần Hữu Hiếu và Võ Thị Nu Đào.
Đang tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường thuộc khóm Cây Gia.
An Lạc, thành phố Hồng Ngự.
Hiếu và Đào khai nhận số ma túy trên là của Võ Thị Bích Tuyền nhờ giao cho một thanh niên không rõ danh tính.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuyền tại khóm Cồng Cộc, phường An Lạc, thành phố Hồng Ngự.
Lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy, ba dao bấm bằng kim loại, hai điện thoại di động.
Công an thành phố Hồng Ngự đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Hiếu và Tuyền, riêng Đào thì cho gia đình cam kết bảo lãnh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Cao Văn Lợi, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Thường trú tại thôn An Tâm, xã Cẩm Tân, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa về tội giết người.
Đối tượng này có sẹo chấm 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Bên cạnh đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Kiều Văn Tuấn, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọ, xã Tiến Lộc.
Huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Sơn.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại phố 2, phường Tào Xuyên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.